Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, 4 nạn nhân trong vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505.
Vào lúc 17 h 15 chiều ngày hôm qua tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng đã được tìm thấy.
Những phương tiện thiết bị hiện đại nhất cùng với gần 600 người đã được huy động.
Thợ lặn và trang thiết bị chuyên dụng cũng đã nỗ lực tìm kiếm cả đêm ngày hôm qua cho đến thời điểm này.
Phạm vi tìm kiếm được mở rộng ra bán kính lên trên 1 km.
Đến thời điểm hiện tại, nạn nhân cuối cùng trong vụ tai nạn trên vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực tìm kiếm.
Nhiều phương án tìm kiếm đã được triển khai.
Hệ thống camera từ trên cao được sử dụng để tìm kiếm cả trên những đỉnh núi.
Quá trình tìm kiếm xác định nhiều mảnh vỡ của máy bay trực thăng Bell 505.
Được tìm thấy ở nhiều vị trí khác nhau quanh khu vực máy bay rơi.
Công tác tìm kiếm đang tiếp tục được các lực lượng chức năng mở rộng ra các khu vực xung quanh vụ tai nạn.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng khác nhau.
Đến trưa nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy hộp đen của chiếc máy bay trực thăng gặp nạn.
Đồng thời cơ bản trục vớt được các mảnh vỡ của chiếc máy bay mang số hiệu VN8.
Công an thành phố Pleiku tỉnh Gia Lai cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Tài xế xe tải Trần Duy Hùng, sinh năm 1996, trú tại huyện Mang Yang.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
tài xế trần duy hùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu trú tại huyện mang giang
Duy Hùng là người có liên quan tới vụ xe giường nằm lao vào nhà dân.
Khiến hai người tử vong, nhiều người bị thương.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin vào khoảng 12 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Xe khách dường nằm của nhà xe Anh Khôi do tài xế Nguyễn Xuân Đông trú tại Đắk Lắk điều khiển.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng đi Đắk Lắk, Gia Lai, trên xe chở khoảng 30 hành khách.
Khi đến ngã ba La Sơn Hàm Rồng, thành phố Pleiku, xe khách bất ngờ va chạm với xe tải.
Do tài xế Trần Duy Hùng điều khiển.
Sau vụ va chạm, xe khách bị mất lái lao thẳng vào nhà dân.
Hậu quả tài xế xe khách là Nguyễn Xuân Đông và hành khách là Phan Văn Nguyện tử vong tại chỗ.
Ngoài ra còn 8 người bị thương, trong đó có nhiều người bị thương nặng.